Liên quan đến vụ việc 7 người trong một gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh nhập viện cấp cứu.
Nghi bị ngạt khí từ máy phát điện, trong đó có một bé gái đã tử vong.
Sáng nay, tình hình sức khỏe của các nạn nhân còn lại đã ổn định trở lại.
Hiện đang tiếp tục điều trị tại Bệnh viện quận Thủ Đức.
Thông tin từ Bệnh viện quận Thủ Đức vào 13 h 30 phút ngày 12 tháng 6.
Bệnh viện có tiếp nhận 7 bệnh nhân, trong đó có 6 trẻ em và một bà cụ 61 tuổi.
Cấp cứu trong tình trạng suy hô hấp cấp, ngộ độc khí.
Các bác sĩ ngay sau đó đã tích cực điều trị.
Tuy nhiên, một bé gái sinh năm 2011 đã tử vong, các bệnh nhân còn lại sức khỏe đã dần ổn định.
Bé đó là nhập viện trong tình trạng là ngưng tim ngưng thở trước nhập viện rồi.
Khi vô khoa cấp cứu thì mạch bằng không, huyết áp bằng không.
Khoa cấp cứu tiến hành hồi sức tim phổi khoảng 1 giờ đồng hồ.
Tuy nhiên bé này không qua khỏi.
Sức khỏe hiện tại của các bé thì hiện tại đang diễn tiến tốt.
Trước đó, tại căn nhà trên đường số 43 phường Hiệp Bình Phước.
Quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh, người nhà phát hiện 7 người.
Gồm cụ bà Trần Thị Phụng và 6 người cháu bị ngất xỉu, có biểu hiện ngạt thở.
Được biết gia đình có sử dụng máy phát điện để phục vụ sinh hoạt.
Lúc các nạn nhân bị ngạt, máy phát điện đang hoạt động.
Nhiều khả năng nguyên nhân là do bị ngạt khí máy phát điện.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.